Chuyển sang những tin tức thế giới đáng chú ý liên quan đến cảnh báo về biến thể Omicron.
Các thông tin ban đầu cho thấy bệnh nhân nhiễm biến thể Omicron của SARS-CoV-2 có triệu chứng nhẹ.
Dấy lên hy vọng virus này sẽ giảm độc lực trong tương lai.
Tuy nhiên, các chuyên gia cho rằng hy vọng này là quá sớm.
Theo tờ SCMP, hy vọng trên phù hợp với quan niệm xưa nay rằng các mầm bệnh sẽ gây ít ca tử vong.
Hoặc bệnh nặng hơn sau một thời gian khi chúng tiến hóa để giảm bớt tác động tới vật chủ và có thể tiếp tục sinh sôi.
Dù vậy, các nhà khoa học đã cảnh báo rằng dù cho biến thể Omicron có tiến hóa để lây lan nhanh hơn biến thể Delta.
Không có nghĩa là Omicron sẽ ít nguy hiểm hơn trong quá trình tiến hóa.
Và chúng ta không nên coi nhẹ biến thể này cho tới khi có thêm thông tin.
Tổ chức Y tế Thế giới.
WHO cho biết chưa có ca tử vong nào do biến thể Omicron.
Tuy nhiên, WHO kêu gọi thận trọng trước nhận định của hai chuyên gia y tế Nam Phi rằng bệnh nhân có triệu chứng nhẹ.
WHO cho biết cần theo dõi hàng tuần để xác định xem Omicron có gây bệnh nặng không.
Và nghiên cứu sơ bộ cho thấy nguy cơ Omicron gây tái nhiễm cao gấp 3 lần so với các chủng Delta và Beta.
Một lượng lớn người nhiễm SARS-CoV-2 không có triệu chứng hoặc triệu chứng nhẹ trong các ca nặng hơn.
Có thể mất hàng tuần.
Kể từ khi nhiễm cho tới khi tử vong, có nghĩa là virus này có nhiều thời gian để lây lan.
Các virus đột biến liên tục khi chúng tự sinh sôi để xâm nhập tế bào vật chủ.
Mặc dù nhiều đột biến không có ảnh hưởng tới virus, nhưng một số đột biến có thể giúp chúng sinh sản nhanh hơn và lây lan nhanh hơn.
Một nhóm virus có đột biến sẽ rất khác so với virus gốc hoặc các nhóm virus được xếp là biến thể.
Các virus RNA, trong đó có virus corona có tốc độ đột biến nhanh và sẽ không có gì.
Ngạc nhiên nếu một biến thể xuất hiện có đặc tính lây lan nhanh hơn Delta và có độc lực mạnh hơn.
Ông Jeffrey Choi, trợ lý giáo sư tại Đại học British Columbia nhận định.
Nhiều người giả định rằng quá trình tiến hóa sẽ tạo ra một loại virus ít nguy hiểm hơn với vật chủ.
Điều này là không đúng.
Virus giảm độc lực hay tăng độc lực là tùy thuộc vào tương tác phức tạp giữa một loạt nhân tố khác nhau.
Các nhân tố này gồm thời gian nhiễm virus, khả năng lây lan và tổn hại mà virus gây ra.
kết quả là tương lai
Kết quả tương tác giữa các nhân tố này sẽ xác định phương hướng phát triển của độc lực.
Nó có thể đi theo hai hướng, tức là ít độc lực hơn hoặc là độc lực mạnh hơn hoặc vẫn như cũ.
Biến thể Omicron có 32 đột biến ở protein gai.
Các nhà khoa học đang khẩn trương tìm hiểu hiệu quả của vaccine hiện tại với Omicron.
Hiểu rõ đặc tính sinh học của Omicron sẽ cần thời gian.
Nhưng kết quả sẽ cho ta biết biến thể này có thể thay đổi diễn biến đại dịch Covid-19 ra sao.
Biến thể lây lan hơn có thể sẽ nguy hiểm.
Hơn biến thể chỉ né tránh một phần hệ miễn dịch.
Một trong những kịch bản tệ nhất là Omicron sẽ thay thế Delta.
Trở thành chủng hoành hành phổ biến và con người có miễn dịch thấp hơn.
Khiến phản ứng chống dịch bệnh toàn cầu chệch hướng.
Mặt khác, Omicron có thể đi theo hướng của Beta.
Một biến thể gây quan ngại, gây bệnh nặng hơn, né tránh miễn dịch tốt hơn.
Nhưng lại không thể lây lan với tần suất cao ở hầu hết khu vực và sẽ lụi tàn dần dần.
Có điều chắc chắn là Omicron sẽ không phải là biến thể cuối cùng.
Và chúng ta có thể chứng kiến nhiều biến thể nguy hiểm hơn, dễ lây lan hơn cả Delta.
Dù có biến thể dễ lây lan hơn Delta, gây ra nhiều ca tử vong và bệnh nặng hơn.
Nhưng vẫn còn có lý do để hy vọng kiềm chế được đại dịch này.
Tiêm chủng sẽ giúp làm giảm rủi ro bệnh nặng.
Các nhà sản xuất vaccine đang nghiên cứu xem có cần phải cập nhật vaccine hiện có của mình hay không.
Huyền Trang xin kính chào quý vị.
Chào mừng quý vị đã quay trở lại với tin tức COVID-19 mới nhất trên kênh YouTube.
Báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế.
Mới đây, thông tin mới nhất chúng tôi nhận được về lời cảnh báo đến từ Bộ Y tế.
Mặc dù Việt Nam hiện chưa ghi nhận biến chủng mới Omicron.
Tuy nhiên, nguy cơ xâm nhập và lây lan của biến chủng này vào nước ta là rất lớn.
Công điện gửi Chủ tịch Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành về tăng cường thực hiện các biện pháp.
Phòng chống dịch COVID-19 trước biến chủng Omicron của Bộ Y tế nêu rõ.
Ngày 25 tháng 11, Tổ chức Y tế Thế giới WHO thông báo ghi nhận biến chủng mới.
Đáng quan ngại của virus SARS-CoV-2, còn gọi là Omicron.
B11529 được phát hiện tại Nam Phi.
Đến ngày 2 tháng 12, thế giới ghi nhận ít nhất 27 quốc gia và vùng lãnh thổ ghi nhận biến chủng này.
Tại Việt Nam đến nay, chưa ghi nhận biến chủng mới Omicron.
Nhưng nguy cơ xâm nhập và lây lan vào nước ta là rất lớn.
Bộ Y tế đề nghị địa phương chỉ đạo quyết liệt các biện pháp.
Thực hiện hiệu quả nguyên tắc 5K và vaccine, thuốc điều trị và công nghệ và ý thức của nhân dân.
Trong đó tập trung vào các trụ cột chính như xét nghiệm, tiêm chủng, điều trị.
Và đề cao ý thức của người dân.
Các tỉnh thành chủ động xây dựng các kịch bản, phương án sẵn sàng đáp ứng.
Các tình huống dịch covid mười chín trên địa bàn.
Đặc biệt, Bộ Y tế yêu cầu các địa phương tăng cường giám sát các trường hợp nhập cảnh.
Đặc biệt là đến, đi, về từ các quốc gia, khu vực có biến chủng Omicron.
Như khu vực Nam Châu Phi, Nam Phi, Botswana, Namibia, Zimbabwe, Eswatini.
Lesotho, Mozambique, v.v. và một số quốc gia ở khu vực châu Âu.
Bộ cũng nhắc các địa phương đẩy nhanh tiến độ tiêm vaccine covid mười chín.
Cho các đối tượng từ 12 tuổi trở lên, ưu tiên cho các đối tượng từ 50 tuổi trở lên.
Người có bệnh nền ngay khi được phân bố vaccine, đảm bảo an toàn, hiệu quả.
Bên cạnh đó, các tỉnh thành phố phải rà soát và khẩn trương hoàn thành.
Việc tiêm chủng đủ liều cơ bản với các trường hợp người từ 18 tuổi trở lên.
Tiêm mũi bổ sung, mũi nhắc lại với các trường hợp đủ thời gian.
Cũng có một nghiên cứu rất đáng quan tâm khác khi có một nghiên cứu sơ bộ về.
Omicron giảm độc lực nhưng tăng nguy cơ tái nhiễm.
Hai báo cáo cập nhật của Nam Phi đã cho thấy những thông tin ban đầu đáng chú ý.
Về khả năng lây lan, gây bệnh ở người của biến thể Omicron.
Báo cáo do Hội đồng Nghiên cứu Y khoa Nam Phi SMMRC mới công bố đã đưa ra.
Bức tranh khái quát về tình trạng bệnh nhân nhiễm covid mười chín.
Đang được điều trị tại bệnh viện quận Swan.
Đứng đầu nhóm nghiên cứu là bác sĩ Fared Abdullah, người làm việc cho SAMRC.
Ông Abdullah tỏ ra cẩn trọng khi lưu ý rằng báo cáo chỉ dựa trên đánh giá quan sát.
Ở nhóm bệnh nhân mắc bệnh trong 2 tuần đầu của làn sóng lây nhiễm Omicron.
Vì thế, đánh giá đó có thể sẽ thay đổi trong những tuần sắp tới.
Tuy nhiên, dấu hiệu ban đầu cho thấy sóng lây nhiễm Omicron rất khác.
So với các làn sóng trước đó từng được ghi nhận ở Sichuan.
Điểm đáng lưu ý nhất trong bản phân tích này chính là việc đa phần các bệnh nhân.
Nhập viện không cần can thiệp thở oxy.
Chỉ có một số ít người cần được bổ sung oxy.
Và đây là điều mà ông Abdullah cho rằng rất khác so với những làn sóng lây nhiễm.
Trước đó ở các bệnh viện.
Đặc biệt, đa phần những người này nhập viện với nguyên nhân ban đầu là do các nguyên nhân.
Y khoa khác hoặc là do xét nghiệm thường lệ SARS-CoV-2.
Bức tranh này không xuất hiện ở những làn sóng lây nhiễm trước đây.
Ở giai đoạn đầu và trong toàn bộ chu kỳ của ba làn sóng trước đây.
Luôn xảy ra tình trạng có nhiều bệnh nhân cần thở oxy.
Những người này thuộc nhóm đang trong giai đoạn hồi phục.
Chờ để được xuất viện, báo cáo nêu rõ.
Đương nhiên, cũng có thể đơn giản là việc virus chưa bắt đầu xâm nhập.
Và lây lan ở nhóm đối tượng người già dễ bị tổn thương tại các cộng đồng dân cư khác.
Chia sẻ với hãng tin TASS News, bác sĩ Peter Hotez thuộc Đại học Y khoa Baylor nhận định.
Dữ liệu mới này là đáng khích lệ nhưng vẫn còn quá sớm để khẳng định.
Về khả năng lây nhiễm và gây bệnh của Omicron.
Rất có thể, báo cáo cho thấy rằng tình trạng diễn biến nặng ít xảy ra hơn với Omicron.
Nhưng tôi nghĩ chúng ta cần phải cẩn trọng trong việc đưa ra một.
Tuyên bố mang tính khẳng định vững chắc.
Ở thời điểm hiện tại, đây quả là một liều thuốc giải độc thú vị.
Và chúng ta sẽ xem liệu Omicron lây lan ở Mỹ có giống với xu hướng tại T1 hay không.
Ông Houtet nêu quan điểm.
Một nghiên cứu mới khác về Omicron do trung tâm chuyên về phân tích.
và lập mô hình dịch tễ học Nam Phi thực hiện.
Công trình này chuyên về theo dõi tái nhiễm COVID-19 ở địa phương.
Mới chỉ được công bố dưới dạng tiền in ấn.
Chưa trải qua khâu bình duyệt khoa học trên các tạp chí chuyên ngành.
Nghiên cứu được tiến hành vào đầu năm nay và công bố dưới dạng bản in trước vào đầu tháng 11.
Kết quả cho thấy không có bằng chứng nào về sự bất thường liên quan đến sự tái nhiễm.
Ở những người đã mắc biến thể Beta và Delta.
Nhưng trong tháng 10, các nhà nghiên cứu đã bắt đầu nhận thấy sự thay đổi trong dữ liệu.
Các ca tái nhiễm tăng nhanh ở một số khu vực của Nam Phi.
Khi phát hiện ra biến thể Omicron, các nhà khoa học đã nhanh chóng cập nhật nghiên cứu.
Để đưa vào dữ liệu cho đến cuối tháng 11.
Dữ liệu mới này sẽ vẽ nên.
Một bức tranh rất khác so với những phát hiện trước đó về Beta và Delta.
Sự gia tăng nhanh chóng các trường hợp tái nhiễm COVID-19 trong suốt 10 tháng và 11 tháng.
Cũng trùng hợp với thời điểm xuất hiện Omicron.
Tiếp tục bản tin, mời quý vị đến với những tin tức về biến thể mới của SARS-CoV-2, biến thể Omicron.
Theo các nhà nghiên cứu Nam Phi, điểm sáng trong bức tranh còn khá sơ sài về Omicron.
Là cho tới nay chưa có ca tử vong nào do biến thể mới.
Với sự xuất hiện của Omicron ở Thái Lan.
Đã có tổng cộng 47 quốc gia và vùng lãnh thổ trên thế giới.
Ghi nhận các trường hợp nhiễm biến thể được WHO đưa vào danh sách các biến thể đáng quan ngại.
Giới khoa học đang tiếp tục đẩy nhanh các nỗ lực giải mã biến thể mới.
Nhằm tìm hiểu khả năng lây lan, mức độ tránh miễn dịch của nó.
Một số báo cáo của Nam Phi, nơi đầu tiên báo cáo về các trường hợp nhiễm Omicron.
Đã cung cấp một số thông tin ban đầu về biến thể này.
Hội đồng nghiên cứu y khoa Nam Phi đã tiến hành nghiên cứu các bệnh nhân mắc COVID-19.
Đang được điều trị tại bệnh viện ở thành phố Tshwane, tỉnh Gauteng.
Trong 2 tuần đầu tiên ghi nhận sự gia tăng số ca nhiễm biến thể Omicron.
Các chuyên gia đã quan sát thấy phần lớn bệnh nhân không cần hỗ trợ thở máy.
Có rất ít bệnh nhân cần bổ sung oxy và đây là điểm khác biệt rõ rệt.
So với những gì được ghi nhận ở bệnh viện trong các đợt bùng phát dịch COVID-19 trước đây.
Tuy nhiên, báo cáo cũng nhấn mạnh thực tế rằng hầu hết các ca mắc COVID-19.
Phải nhập viện là những người trẻ tuổi.
tám mươi số ca mắc covid mười chín phải nhập viện
Trong 2 tuần qua là người dưới 50 tuổi.
Cần lưu ý rằng 57% người trên 50 tuổi ở Kran đã được tiêm vaccine phòng COVID-19.
Trong khi tỷ lệ này ở những người dưới 50 tuổi chỉ là 34.
Bà Nakasi Muluke, chuyên gia về y tế công tỉnh Gauteng, Nam Phi chia sẻ.
Tôi nghĩ rằng chúng ta cần cảnh giác nhưng không phải hoảng sợ.
Chúng tôi đưa ra thông tin để lưu ý mọi người.
Các nghiên cứu cũng cho thấy chưa phải thay đổi cách tiếp cận phòng dịch hiện nay.
Tuy nhiên, đây vẫn là những tín hiệu ban đầu.
Các số liệu có thể thay đổi và vẫn cần phải tìm hiểu thêm về tác động và khả năng kháng vaccine của biến thể Omicron.
Tiếp tục với diễn biến mới về biến thể Omicron.
Mới đây, việc người đàn ông từ Minneapolis tham dự sự kiện ở thành phố New York nhiễm Omicron.
Trước cả khi biến chủng này được WHO đặt tên, cho thấy Mỹ lại một lần nữa bị virus qua mặt.
Theo đó, một ngày trước khi giới khoa học biết đến một biến chủng mới đang lan rộng ở miền Nam châu Phi.
Tổ chức Y tế Thế giới.
Lúc đó thậm chí còn chưa đặt tên cho biến thể là Omicron.
Nhưng nó đã có mặt ở Mỹ và không ai biết điều đó, theo New York Times.
Trường hợp của Maxkin được công bố vào ngày 2 tháng 12 và là ca đầu tiên nhiễm biến chủng Omicron trong cộng đồng của Mỹ.
Về cơ bản, tôi là bệnh nhân số 0 ở Mỹ, McQueen nói trong một cuộc phỏng vấn.
Mặc dù không rõ mình tiếp xúc với chủng mới như thế nào.
Đây vẫn còn là một điều bí ẩn.
Morkin có thể sẽ không bao giờ biết 10 ngày sau khi sự kiện đó kết thúc.
Cơ quan y tế mới đưa ra thông báo về ca mắc đầu tiên, khiến họ bị bỏ lại rất xa phía sau.
Trong gần 2 năm kể từ khi COVID-19 bắt đầu xuất hiện, Mỹ đã xây dựng đủ năng lực xét nghiệm.
Hiện Mỹ giải mã khoảng 14% xét nghiệm PCR dương tính để tìm đột biến và xác định các biến chủng.
Một số thành phố như New York và các bang như Massachusetts đã xây dựng những tổ chức truy vết quy mô lớn.
Khoảng 60% dân số Mỹ đã tiêm chủng đầy đủ.
Vài tuần qua, trước khi Omicron được xác định.
Nhiều người hy vọng rằng tình hình đại dịch ít nhất ở Mỹ đang dịu đi.
Mọi người cảm thấy an toàn khi họ đưa ra bằng chứng về việc tiêm chủng ít nhất một liều để được nhập cảnh.
Phù hợp với quy định của thành phố và đến trung tâm Javits tham dự hội nghị.
Giữa hàng chục nghìn ca nhiễm biến chủng Delta mới ở Mỹ mỗi ngày, sự xâm nhập và lây lan của Omicron.
Không dễ nhận ra với nhiều trường hợp không có triệu chứng hoặc chỉ có triệu chứng nhẹ.
Thưa quý vị, thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin toàn cảnh Covid ngày hôm nay của chúng tôi.
Kính chúc quý vị thật nhiều sức khỏe, đặc biệt chú ý tuân thủ quy định 5K và theo dõi thông tin mới nhất từ Bộ Y tế.
Cảm ơn quý vị đã dành thời gian theo dõi những tin tức trên kênh Sức khỏe đời sống.
Hẹn gặp lại quý vị trong những chương trình lần sau.
Có thể thấy, nghiên cứu chưa đề cập đến mối quan hệ giữa Omicron và hiệu quả của vaccine ngừa COVID-19.
Ngoài ra, nghiên cứu không xem xét mức độ nghiêm trọng của bệnh ở những người tái nhiễm.
Vì thế, không có dữ liệu để khẳng định xu thế diễn tiến dịch bệnh ở người tái nhiễm.
Tuy nhiên, sức mạnh và độ nguy hiểm của Omicron vẫn đang khiến nhiều chuyên gia và các nhà nghiên cứu tìm hiểu.
Những tin tức mới nhất về dịch bệnh sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật.
Cảm ơn quý khán giả đã dành thời gian theo dõi.
Xin chào và gặp lại.